Tỉnh Phú Yên đang gấp rút huy động nhân lực, vật lực giúp đỡ người dân có nhà bị sập, tốc mái hư hỏng do ảnh hưởng bởi lốc xoáy để sớm ổn định cuộc sống.
Đồng chí Huỳnh Tấn Việt, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Yên đã đến vùng dân cư bị thiệt hại do lốc xoáy của thôn Phước Tân, Phước Long và Phước Lộc để thăm hỏi, chia sẻ, động viên các gia đình bị thiệt hại sớm khắc phục hậu quả.